Thưa quý vị, muốn đón được lượng lớn du khách đã là việc không dễ, nhưng để có thể níu chân du khách, tạo được nhu cầu tình cảm để khách quay trở lại với địa phương nhiều lần thì là cả một nghệ thuật.
Đòi hỏi sự phối hợp của nhiều ngành, nhiều lĩnh vực, của các địa phương và của cả những người kinh doanh dịch vụ du lịch nhằm tạo ra sức hấp dẫn.
Trong đợt nghỉ lễ 30 tháng 4 mùng 1 tháng 5 vừa qua thì rất nhiều câu chuyện đã được chia sẻ trở thành điểm trừ của du lịch Việt.
Lắng xuống chưa lâu thì câu chuyện bún chả 35.000 đồng tại một quán ăn ở thành phố Sầm Sơn, tỉnh Thanh Hóa chưa tương xứng với chất lượng lại tiếp tục làm nóng dư luận.
Mời quý vị theo dõi cư dân mạng ngay sau đây.
Bún chả, món ăn dân dã của người Việt, bỗng chốc nổi như cồn trên mạng xã hội những ngày vừa qua.
Và địa điểm được nhắc đến là một quán ăn tại thành phố du lịch Sầm Sơn.
Quán ăn này bỗng chốc nổi tiếng vì bị khách hàng bóc phốt, tung ảnh lên mạng xã hội khi cảm thấy bị chặt chém.
Một đĩa bún và.
Hai miếng chả với giá 35.000 đồng đã trở thành chủ đề cho thiên hạ bàn tán, bình luận.
Cư dân mạng cho rằng một món ăn ngon, hương vị chất lượng thôi chưa đủ. Yếu tố quan trọng hấp dẫn thực khách thì món ăn đó phải đầy đặn.
Như vậy, suất ăn ở Sầm Sơn với giá tiền như vậy là chưa tương xứng.
Đi ăn phải trả tiền mà nhìn suất ăn là luôn.
Hậu quả của việc kinh doanh chặt chém, chộp giật.
Nếu cứ làm ăn kiểu thế này thì đóng cửa là tất yếu.
Thử hỏi chủ quán đi ăn bún phở.
Gặp tình huống trên sẽ xử sự ra sao?
Bán cho khách phải ăn đủ, cho dù giá có thể cao hơn.
Nhìn đĩa bún chả cho một suất ăn sáng chỉ phù hợp cho em nhỏ 3 đến 4 tuổi, thật thất vọng.
Không biết đã từng có bao nhiêu khách hàng phải thưởng thức món bún chả thế kia rồi ôm cục tức không nữa.
Sau sự việc xảy ra, đội quản lý thị trường số 2, Cục Quản lý thị trường tỉnh Thanh Hóa đã lập biên bản xử lý vi phạm hành chính 750.000 đồng do quán ăn niêm yết giá không đúng quy định.
Song qua câu chuyện.
Cư dân mạng cho rằng du khách cần có cái nhìn công tâm hơn, tránh đánh đồng một sự việc, một chủ thể để nói về cung cách phục vụ và hoạt động du lịch của thành phố.
Bởi thành phố Sầm Sơn trong 11 tháng năm 2022 đã thu hút hơn 7 triệu lượt du khách, tổng doanh thu hơn 14.000 tỷ đồng.
Đây là con số tích cực khi thành phố Sầm Sơn là thành phố nhỏ, song lại đón lượng du khách gấp 64 lần dân số địa phương.
Thành phố Sầm Sơn vẫn là điểm đến của du lịch.
Hy vọng thành phố sẽ có cuộc tổng.
Kiểm tra, rà soát các hàng quán để không ảnh hưởng đến hình ảnh của một thành phố du lịch.
Cái mức giá không phản ánh vấn đề, nhất là thời điểm du lịch biển hiện nay.
Quan trọng là cách phục vụ của quán ăn đó chưa chú đáo, gây ra những tranh cãi không đáng có.
Chúng ta ăn uống đồ gì đó, đổi lại chất lượng phải tương xứng.
Chứ làm ăn kiểu chộp giật, ăn xổi thì khó mà tồn tại được, chỉ tiền mất, bực mang.
Câu chuyện sốt bún chả rõ ràng chỉ là vấn đề nhỏ.
Song nội hàm bao trùm vẫn là phản ánh việc kinh doanh theo kiểu ăn xổi.
Nên nhớ rằng, du khách không hài lòng thì cái kết một đi không trở lại.
Do đó, đạo đức kinh doanh là rất quan trọng, nhất là trong thời đại số.
Chuyện chặt chém sẽ nhanh chóng bị phơi bày và chắc chắn sẽ bị xử lý.
Tôi thấy trong kinh doanh có một nguyên tắc nhất định để nhà hàng, quán ăn kinh doanh có lãi căn cơ và bền vững.
Là thà bán nhiều hơn lời nhiều, có nghĩa là chỉ cần lời một ít.
Trên số nhiều dịch vụ khách hàng sử dụng là lời nhiều.
Chứ làm ăn kiểu chộp giật, chặt chém, tự làm hại mình thôi.
Người kinh doanh theo kiểu chặt chém phải hiểu rằng.
Có thể khách du lịch không ai tắm hai lần trên một dòng sông theo ý nghĩa kinh doanh.
Nhưng một khi hình ảnh xấu xí của cơ sở mình có mặt trên các nền tảng internet.
Thì coi như đi cả thương hiệu và uy tín trong kinh doanh.
Là người thường đi du lịch, tôi nghĩ rằng khách du lịch là những người sẵn sàng chịu chi.
Nếu giá trị gia tăng ở mức độ vừa phải.
Nhưng cái nào cũng có giới hạn.
Vượt quá lằn ranh này, tất nhiên khách du lịch sẽ có phản ứng dưới nhiều hình thức, mức độ nặng nhẹ.